Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập.
Ngày 26 tháng 9 năm 1956, ngày 26 tháng 9 năm 2015.
Trải qua 60 năm, Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa trưởng thành về mọi mặt.
Phát triển theo hướng cơ quan truyền thông đa phương tiện gồm phát thanh, truyền hình.
Trang thông tin điện tử với gần 270 cán bộ viên chức người lao động, cơ sở vật chất.
Điều kiện làm việc, thiết bị kỹ thuật từng bước được hoàn thiện theo hướng đồng bộ, hiện đại.
Hiện tỷ lệ phủ sóng phát thanh đạt 98%, phủ sóng truyền hình đạt 95% địa bàn dân cư trong tỉnh.
Ghi nhận thành tích đặc biệt xuất sắc của Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa.
Đảng, Nhà nước đã trao tặng cho tập thể đơn vị nhiều phần thưởng cao quý, kỷ niệm 60 năm xây dựng, trưởng thành.
Một đồng chí trong ban giám đốc Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa được Chủ tịch nước tặng thưởng.
Huân chương Lao động và hai đồng chí được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen vì có thành tích xuất sắc.
Trong công tác giai đoạn 2011-2015, Đài Tiếng nói Việt Nam và Đài Truyền hình Việt Nam trao tặng kỷ niệm chương.
Cho 39 cá nhân, Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa.
Tặng Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh bức chướng mang dòng chữ đoàn kết sáng tạo, nâng cao chất lượng.
Phát thanh truyền hình, góp phần xây dựng Thanh Hóa trở thành tỉnh khá của cả nước vào năm 2020.